Từ ngày 7 tới ngày 9 tháng 12 năm 2020, Bộ Ngoại giao Việt Nam phối hợp với Liên Hợp Quốc tổ chức hội nghị cấp cao quốc tế với chủ đề.
Tăng cường vai trò của phụ nữ trong xây dựng và củng cố hòa bình, từ cam kết tới kết quả, dưới hình thức kết hợp giữa trực tuyến và trực tiếp.
Hội nghị có sự tham dự của Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng và Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Cùng gần 500 đại biểu là đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương, lãnh đạo cấp cao của các cơ quan Liên Hợp Quốc, đại diện các quốc gia, đại diện các tổ chức khu vực và quốc tế, các nữ doanh nhân, chuyên gia, học giả.
Nhiều lãnh đạo của các nước cũng đã gửi thông điệp ghi hình tới hội nghị. Phiên khai mạc hội nghị đã diễn ra vào tối ngày hôm qua, mùng 7 tháng 12 tại Hà Nội.
Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng và thiết thực trong bối cảnh năm 2020, Việt Nam đảm nhiệm vai trò kép ủy viên không thường.
Trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và Chủ tịch ASEAN và thế giới kỷ niệm nhiều dấu mốc như 75 năm thành lập Liên Hợp Quốc.
20 năm Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết số 1325 chính thức đưa vấn đề phụ nữ, hòa bình và an ninh vào chương trình nghị sự của Hội đồng Bảo an.
5 năm thông qua tuyên bố và chương trình hành động Bắc Kinh và 5 năm ban hành các mục tiêu phát triển bền vững.
Hội nghị tăng cường vai trò của phụ nữ trong xây dựng và củng cố hòa bình, từ cam kết tới kết quả, diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày bảy đến ngày chín tháng mười hai, bao gồm 5 phiên họp toàn thể và 4 phiên thảo luận chuyên đề, tập trung thảo luận về các biện pháp nhằm thúc đẩy sự tham gia của phụ nữ.
Và bảo đảm yếu tố trong việc xây dựng và củng cố hòa bình.
Bên lề hội nghị, Việt Nam cũng tổ chức triển lãm với chủ đề Phụ nữ Việt Nam chung tay vì sự an toàn trên đất Việt.
Và triển lãm tranh về chủ đề Phụ nữ và khát vọng hòa bình.
Hội nghị dự kiến sẽ thông qua bằng đồng thuận cam kết hành động Hà Nội do Việt Nam xây dựng.
Bao gồm những khuyến nghị hành động cụ thể nhằm tăng cường sự hiện diện và tham gia của phụ nữ trong các tiến trình hòa bình và kiến tạo hòa bình.
Tăng cường trao quyền cho phụ nữ trong lĩnh vực kinh tế, cung cấp tài chính và lồng ghép chương trình nghị sự phụ nữ, hòa bình và an ninh.
Và các hoạt động gìn giữ hòa bình ở mọi cấp độ và ghi nhận vai trò quan trọng của phụ nữ trong giải quyết các thách thức mới nổi lên.